Trong chiến tranh, người Vân Kiều Pa Co của tỉnh Quảng Trị một lòng theo Đảng, theo cách mạng.
Cùng góp công đánh thắng giặc, đem lại cuộc sống độc lập tự do cho quê hương đất nước.
Hòa bình trên chặng đường xây dựng cuộc sống mới.
Các thế hệ con em ở đây luôn tin rằng nhờ có Đảng, Bác Hồ.
Người Vân Kiều Pa Co hôm nay mới có cuộc sống sung túc đủ đầy.
Chính vì vậy, việc học tập và làm theo tấm gương Bác đã thấm nhuần trong tư tưởng.
Người già đến thế hệ trẻ ở vùng núi cao này.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Trị.
Ông Hồ Văn Trị ở khóm Ca Túp, thị trấn Lao Bảo là cựu chiến binh từng tham gia kháng chiến chống Mỹ.
Năm 2015, khi thấy con em trong khóm không có lớp mẫu giáo để học.
Ông Hồ Văn Trị tự nguyện hiến 150 mét vuông đất ngay mặt đường để xây dựng trường học cho các cháu mầm non.
Bây giờ mỗi lúc có thời gian rảnh rỗi, người cựu chiến binh này lại đến lớp.
Cùng chia sẻ niềm vui với các cháu nhỏ nơi đây.
năm hai nghìn mười năm khi thấy con em trong khóm ta túc thị trấn lao bào là cựu chiến binh từng tham gia kháng chiến đường để xây dựng trường học cho các cháu mầm non
Tại thị trấn Lao Bảo, huyện miền núi Hướng Hóa, tỷ lệ đồng bào dân tộc Vân Kiều, Paco chiếm 14% dân số.
Từ khi cuộc vận động học tập và làm theo tấm gương đạo đức của Bác được phát động.
Hình ảnh và cách sống của Bác luôn hiện hữu trong đời sống của người dân nơi đây.
Có Đảng, có Bác, có chính sách định canh định cư.
Người dân tộc Vân Kiều, Paco đã dần xóa bỏ canh tác lạc hậu, áp dụng khoa học, kỹ thuật xây dựng cuộc sống mới.
Đến nay, trong vùng đồng bào dân tộc ít người của thị trấn Lao Bảo, tỷ lệ hộ nghèo đã giảm đáng kể, tỷ lệ xóa mù chữ đạt 65%. Rất tự hào được mang họ Hồ. Trong khi đi nghĩa vụ trở về, tôi đã cảm thấy.
Trong khóm bản miền rất nhiều cái cám dỗ, trong khi đó tôi cố gắng để mà tuyên truyền các đoàn viên thanh niên để tích cực để bãi bỏ những cái con đường mà không tốt cho xã hội. Trong những năm qua, triển khai thực hiện chỉ thị 03, chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về tiếp tục đẩy mạnh học tập và làm theo tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đã xuất hiện nhiều nhân tố điển hình, nhiều cá nhân trong thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Đó là góp phần phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, giữ vững quốc phòng an ninh, đường biên cột mốc.
Đặc biệt là có những nhân tố, những điển hình đã hiến hàng ngàn mét đất.
Để xây dựng đầu tư các công trình dự án trên địa bàn. Qua đó đã góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh của địa phương trên địa bàn.
đặc biệt là có những nhân tố những điện hình đã hiến hàng ngàn mét đất để phát triển kinh tế xóa đói giảm nghèo dự vựng quốc phòng an ninh đường viên cột mốc
đặc biệt là có những nhân tố những điện hình đã hiến hàng ngàn mét đất để phát triển kinh tế xóa đói giảm nghèo dự vực